Người lao động trong tỉnh. Tại hội nghị đã có 18 lượt ý kiến cử tri đóng góp, kiến nghị liên quan đến các vấn đề trong đời sống xã hội như chế độ lương thưởng, phát triển nhà ở cho công nhân và chăm lo cho con công nhân, vấn đề doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động, chính sách bảo hiểm xã hội, chế độ thai sản đối với lao động nữ.
Các đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tiếp thu, ghi nhận những ý kiến đề xuất, kiến nghị tâm huyết của các công nhân lao động, giải đáp một số nội dung theo thẩm quyền.
Đoàn sẽ tổng hợp để phản ánh nguyện vọng chính đáng hợp pháp của công nhân lao động Hà Nam đến Quốc hội tại kỳ họp tới.
Công trình thủy lợi Thượng Mỹ Trung được đưa vào sử dụng từ năm 2012, có chức năng ngăn lũ tiểu mãn, lũ sớm, bảo đảm an toàn cho hai vụ lúa của hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên do xây dựng đã lâu, trải qua nhiều trận lũ, việc nâng cấp sửa chữa lại chưa đồng bộ nên nhiều đoạn của công trình đang xuống cấp nghiêm trọng.
Tuyến đê Thượng Mỹ Trung đã sử dụng 12 năm, từng hứng chịu nhiều trận mưa lũ lịch sử. Nhiều cống điều tiết nước trên đoạn đê này cũng đã bị hư hỏng, khiến 600 ha lúa phía trong đê bị lũ tiểu mãn và xâm nhập mặn đe dọa.
Vừa qua, Trung ương đã bố trí nguồn vốn trên 12 tỷ đồng để nâng cấp mở rộng đê và làm mới cống đoạn qua một số xã của huyện Quảng Ninh và huyện Lệ Thủy.
Tuy nhiên, việc nâng cấp mở rộng chưa đồng bộ khiến nhiều diện tích lúa tại địa phương vẫn đang đứng trước nguy cơ bị ngập lụt khi mưa lớn. Ở vùng Thượng Mỹ Trung cũng như là vùng Hai Tả Kiến Giang thì cần có một nguồn vốn lớn và để mà đầu tư đồng bộ cho các cái tuyến.
Để hệ thống thủy lợi Thượng Mỹ Trung phát huy được hiệu quả, người dân địa phương rất mong được Trung ương và chính quyền địa phương hỗ trợ.
Để sửa chữa và nâng cấp toàn bộ công trình, bảo đảm an toàn cho sản xuất hai vụ lúa, giúp ổn định và nâng cao đời sống cho người dân hai bên bờ sông Kiến Giang.
Tỉnh Đồng Tháp có diện tích hơn 6.000 ha rừng, nắng nóng kéo dài kèm thiếu hụt lượng mưa.
Toàn tỉnh có nhiều khu vực dự báo cháy rừng cấp nguy hiểm và cấp cực kỳ nguy hiểm.
Hiện tỉnh Đồng Tháp đang chủ động phòng cháy chữa cháy rừng nhằm bảo vệ lá phổi xanh của tỉnh và góp phần giữ gìn tài nguyên rừng cho đất nước.
Để chủ động trong phòng cháy chữa cháy rừng, tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức buổi diễn tập phương án chữa cháy rừng với hình thức diễn tập thực binh.
Các chủ rừng rà soát phương án phòng cháy chữa cháy, đưa nước vào rừng giữ ẩm, đồng thời làm sạch thực bì để cản lửa, tổ chức tuần tra theo dõi ở những vùng trọng điểm có nguy cơ cháy cao.